Để kịp thời chủ động ứng phó với hai cơn áp thấp nhiệt đới vào nước ta.
Miền Trung cần huy động lực lượng khẩn trương thu hoạch lúa hẻ thu.
Đồng thời chủ động mọi giải pháp bảo đảm an toàn hồ chứa.
Đây là yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Trong cuộc họp bàn giải pháp ứng phó diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo đó, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các cơ quan chức năng.
Và các địa phương Trung Bộ, Tây Nguyên. Đối với trên biển, theo dõi áp thấp nhiệt đới.
Và tình hình tàu thuyền, lồng bè, kiểm tra bảo đảm an toàn cho người dân khu vực ven biển.
Có nguy cơ rủi ro cao, đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa hè thu, bảo đảm an toàn đê điều.
Đối với khu vực miền núi, Trung Du và Tây Nguyên, triển khai lực lượng xung kích kiểm tra.
Rà soát dân cư ven sông suối, hạ lưu hồ đập, vùng trũng thấp, khu vực có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập, hạ du hồ chứa, nhất là hồ, đập sung yếu, đang thi công và thủy điện nhỏ, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.